các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các gia đình tại nơi ở mới sau tái định cư thủy điện Sơn La, động viên các gia đình tiếp tục phát huy truyền thống yêu nước, tích cực tham gia xây dựng mối đoàn kết ở khu dân cư, phát triển kinh tế. Đến thăm và nói chuyện với cấp ủy, chính quyền và nhân.
Dân phường Nong Bua, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn cấp ủy, chính quyền và nhân dân phường cần phát huy mọi điều kiện nội lực để xây dựng Nong Bua phát triển, tiến bộ, trong đó chú trọng vào phát triển thương mại dịch vụ.
Trước hết là tạo điều kiện cho con em học hành để có việc làm ổn định, tích cực phát huy tinh thần đoàn kết, thương yêu giúp đỡ lẫn nhau trong cộng đồng.

Tác thực hiện dự án di dân tái định cư Thủy điện Sơn La. Trước đó, trong sáng nay, tại hội nghị trực tuyến toàn quốc triển khai chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chính thức phát động phong trào thi đua cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới giai đoạn
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cho rằng, mặc dù 5 năm qua, chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới đã đạt được những kết quả tích cực.
Nhưng môi trường tự nhiên và xã hội còn nhiều bất cập, một số nơi đánh giá chưa khách quan, còn chạy theo thành tích.
nhưng môi trường tự nhiên không thể đạt được những kết quả tích cực nhưng môi trường tự nhiên không thể đạt được những kết quả tích cực
nhưng môi trường tự nhiên không thể đạt được những kết quả tích cực nhưng môi trường tự nhiên không thể đạt được những kết quả tích cực
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, một năm qua, cộng đồng ASEAN cũng đối mặt với nạn khủng bố, tình hình ở Biển Đông, vấn đề môi trường, biến đổi khí hậu.
Trong bối cảnh đó, Việt Nam hoan nghênh kết quả các hội nghị ASEAN, trong đó có hội nghị ngoại trưởng AMM 49.
Nhấn mạnh các giải pháp hòa bình đối với vấn đề Biển Đông, tôn trọng, tuân thủ luật pháp quốc tế, thực hiện nghiêm túc, hiệu quả tuyên bố chung DOC và sớm tiến tới Bộ Quy tắc ứng xử COC.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị IPA cần tiếp tục thúc đẩy chính phủ các nước thực hiện các cam kết khu vực, khuyến khích sự tham gia của người dân vào các hoạt động này.
Ipa cần tăng cường vai trò giám sát, thực thi các kế hoạch hợp tác nội khối cũng như thực thi chính sách hợp tác giữa ASEAN với các đối tác bên ngoài.
Nhân lễ khai mạc Đại hội đồng lần thứ 37 Liên nghị viện Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á AIPA 37.
Thay mặt nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có thông điệp gửi đại hội.
Về quan hệ đối ngoại, trong thông điệp của Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Việt Nam luôn thực hiện nhất quán đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ.
Chủ động và tích cực hội nhập quốc tế, sẵn sàng là bạn, là đối tác tin cậy và là thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Về phần mình, Quốc hội Việt Nam sẽ tiếp tục đóng góp hiệu quả cho sự phát triển chung của AIPA và ASEAN, góp phần nâng cao vị thế của ASEAN trong khu vực và trên trường quốc tế.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Myanmar, trong chiều nay ngày 30 tháng 9, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Tổng thống Myanmar Hin Chio.
Tại buổi hội kiến, cho rằng Myanmar có nhiều tiềm năng phát triển trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ hy vọng.
Tổng thống Myanmar sẽ tạo điều kiện hơn để các doanh nghiệp Việt Nam sang đầu tư, kinh doanh.
Khẳng định việc các doanh nghiệp và các nhà đầu tư lớn, thành công và có uy tín của Việt Nam sang hoạt động ở Myanmar sẽ đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế của Myanmar.
Đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Tổng thống Myanmar Htin Kyaw cho biết.
Myanmar đang tiến hành sửa đổi và hoàn thiện bộ luật đầu tư nhằm tạo điều kiện thuận lợi hơn cho các nhà đầu tư nước ngoài có cơ hội làm ăn kinh doanh tại Myanmar.
Tạo cơ hội bình đẳng với các nhà đầu tư, kinh doanh trong nước.
Ngày 30 tháng 9, tại Lâm Đồng đã diễn ra hội nghị giao ban ba ban chỉ đạo Tây Bắc, Tây Nguyên và Tây Nam Bộ.
Thời gian qua, các địa phương thuộc ba ban chỉ đạo thực hiện nhiều chương trình, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, xây dựng hệ thống chính trị.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, công tác dân tộc, tôn giáo, thực hiện tốt công tác giảm nghèo, an sinh xã hội cho người dân trong vùng.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm đáng kể, vùng Tây Bắc còn 14,9%, Tây Nguyên là 7,3% và Tây Nam Bộ còn 3,5.
Trong thời gian tới, các ban chỉ đạo thống nhất đặt trọng tâm, ưu tiên một số nhiệm vụ như tập trung kiểm tra, đôn đốc các địa phương thực hiện.
Nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, các nghị quyết của Quốc hội, Chính phủ về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Đẩy mạnh công tác xúc tiến đầu tư, thương mại, du lịch, phát triển nông nghiệp công nghệ cao và an sinh xã hội trên địa bàn ba vùng.
Triển khai mô hình thử nghiệm cơ chế chính sách liên kết vùng.
Hôm nay, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, làm trưởng đoàn có chương trình làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng.
Tại buổi làm việc, đoàn kiểm tra đã công bố quyết định của Bộ Chính trị, Ban Bí thư thành lập đoàn kiểm tra việc lãnh đạo.
Chỉ đạo nghiên cứu, quán triệt, cụ thể hóa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay, chỉ thị của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Trên tinh thần đó, đoàn sẽ kiểm tra các tổ chức Đảng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng theo đúng quy định của Bộ Chính trị, Ban Bí thư trong thời gian dự kiến là 10 ngày.

Klong Grai, phường Đô Vinh, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận đã chính thức diễn ra lễ hội KT năm 2000.
Katê là lễ hội lớn của đồng bào Chăm theo đạo Bà La Môn, được tổ chức từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 10 theo tháng 7 năm Chăm lịch.
Lễ hội được tổ chức hàng năm nhằm duy trì, bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa của đồng bào Trăm Ninh Thuận.
Đồng thời giới thiệu và quảng bá hình ảnh con người Ninh Thuận đến với du khách trong nước và quốc tế.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến dự lễ hội, tặng quà và chúc bà con vui đón lễ hội đầm ấm, hạnh phúc.
Hôm nay, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã chủ trương ứng trước 3.000 tỷ đồng cho 4 tỉnh miền Trung bị thiệt hại bởi sự cố môi trường biển.
Việc ứng trước tiền để 4 tỉnh miền Trung triển khai giải ngân cho những đối tượng được hưởng chính sách bồi thường nhằm đáp ứng nguyện vọng.
Mong đợi của người dân, đặc biệt các đối tượng bị thiệt hại. Trước đó, ngày hôm qua.
Thủ tướng Chính phủ ra quyết định về mức bồi thường thiệt hại cho người dân ở bốn tỉnh miền Trung vì sự cố môi trường biển do Formosa gây ra.
Chủ tàu cá công suất từ 800 CV trở lên không thể ra khơi sau sự cố môi trường biển sẽ nhận tiền bồi thường hơn 37 triệu đồng một tháng.
Ngư dân nhận gần 9 triệu đồng.
Đây được đánh giá là một quyết định rất quan trọng trên cơ sở định mức chung áp dụng cho bốn tỉnh.
Căn cứ vào đó, các tỉnh sẽ áp giá và tính tổng mức thiệt hại cũng như tổng hợp để đề xuất mức bồi thường cũng như hỗ trợ các đối tượng bị thiệt hại ở địa phương.
Dự kiến hoàn thành sớm nhất trước ngày 10 tháng 10.
Trong phần tin quốc tế, Ả Rập Xê Út cảnh báo Mỹ về hậu quả của luật ngày 11 tháng 9.
Người Bỉ biểu tình phản đối chính sách khắc khổ.
Ả Rập Xê Út hôm nay cảnh báo hậu quả nghiêm trọng sau khi Quốc hội Mỹ đã bỏ phiếu vô hiệu hóa quyền phủ quyết của Tổng thống nước này.
Đối với dự luật cho phép thân nhân và gia đình của các nạn nhân đã bị thiệt mạng trong vụ khủng bố ngày 11 tháng 9.
Được khởi kiện đòi và bồi thường các chính phủ nước ngoài.
Một người phát ngôn Bộ Ngoại giao Ả Rập Xê Út kêu gọi.
Quốc hội Mỹ áp dụng những biện pháp cần thiết để ngăn chặn các hậu quả nguy hiểm của đạo luật này.
Người phát ngôn này cho biết luật này làm giảm quyền miễn trừ của các quốc gia và sẽ tác động tiêu cực lên tất cả các nước.
Bao gồm cả Mỹ, đồng thời bày tỏ hy vọng các nhà lập pháp Mỹ sẽ cân nhắc kỹ hơn.
Trước đó, trong phản ứng của mình, Tổng thống Mỹ Obama nhấn mạnh việc thực thi luật này sẽ làm xói mòn các quy tắc về miễn trừ của một quốc gia.
Và gây phương hại cho các lợi ích quốc gia của Mỹ khi nó mở đường cho các vụ kiện pháp lý tư nhân chống lại phái bộ quân sự Mỹ ở nước ngoài.
Người thuộc các nghiệp đoàn tại Bỉ đã biểu tình để phản đối các chính sách thắt lưng buộc bụng của chính phủ.
Một số người đã quá khích ném pháo và đốt cờ, khiến giao thông tại trung tâm thủ đô Bruxelles bị tê liệt.
Trong khi một số cơ quan hành chính và các trường học đã phải đóng cửa.
Những người biểu tình phản đối chính sách chi tiêu khắc khổ mà chính phủ Bỉ áp dụng.
Từ 2 năm nay và phản đối dự luật cải cách hệ thống việc làm gồm đóng băng tạm thời tiền lương.
Kéo dài tuổi nghỉ hưu từ 65 lên 67 tuổi vào năm 2030 và tăng thời gian làm việc mỗi tuần lên 45 giờ.
Các nghiệp đoàn cho rằng thu nhập của người lao động Bỉ giờ đã thấp hơn cả các nước láng giềng như Pháp và Đức.
Đây là cuộc biểu tình lần thứ tư tính từ khi Thủ tướng Charles Michel lên nắm quyền hồi tháng 10.

Ngày tròn một năm.
Nga bắt đầu tiến hành chiến dịch không kích chống khủng bố tại Syri.
Theo lời đề nghị hỗ trợ chính thức của chính quyền Tổng thống Bashar al-Assad.
Hãng tin TASS của Nga hôm nay đăng tải đánh giá của các chuyên gia về kết quả của chiến dịch ở Syri.
Trong vòng một năm qua, kết quả đạt được chính là sự ổn định tình hình quân sự và chính trị tại Syri.
Cũng như củng cố vị trí của chính quyền hợp pháp tại quốc gia này.
Sự bất đồng giữa Nga và Mỹ sẽ tiếp tục là một thách thức lớn trong thời gian tới.
Trong khi đó, nhờ sự hỗ trợ của lực lượng không quân Nga trong hoạt động chống khủng bố.
Tinh thần của quân đội quốc gia Trung Đông này đã được củng cố, cơ sở vật chất được tăng cường.
Theo các chuyên gia, để xác định tương lai của Syri cần phải tổ chức đối thoại chính trị giữa các lực lượng chính phủ và phe đối lập.
Và Nga là nhân tố quan trọng để có thể tiến hành cuộc đối thoại này.
Chính phủ Anh và Tập đoàn Năng lượng Pháp vừa chính thức ký hợp đồng trị giá 18 tỷ bảng Anh.
Tương đương khoảng 24 tỷ đô la Mỹ.
Để xây dựng nhà máy điện hạt nhân Hinkley Point C có vốn đầu tư của Trung Quốc tại Somerset.
Đây được xem là nhà máy điện hạt nhân thế hệ mới đầu tiên của nước Anh.
Bộ Kinh doanh, Năng lượng và Chiến lược Công nghiệp Anh đánh giá hợp đồng này là vô cùng quan trọng.
Và nhà máy điện hạt nhân Hinkley Point C sẽ đóng một vai trò quan trọng.
Trong việc bảo đảm an ninh năng lượng khí thải carbon thấp trong tương lai.
Hợp đồng được ký kết sau khi chính phủ Anh phê chuẩn dự án này hồi giữa tháng.
Với điều kiện tập đoàn năng lượng Pháp EDF.
Không được bán cổ phần cho bên thứ ba trước khi dự án được hoàn thành.
Đây là một dự án lớn với hàng chục các hợp đồng liên quan được ký kết.
Nhằm bảo đảm giá điện của nhà máy trong vòng 35 năm.
Tập đoàn Năng lượng Hạt nhân Trung Quốc sẽ cấp khoảng 1 phần 3 vốn cho dự án.
Dự kiến, nhà máy điện hạt nhân Hinkley Point C sẽ đáp ứng được 7% nhu cầu năng lượng của Anh cho đến năm 2025.
Bộ Y tế Thái Lan hôm nay xác nhận hai trường hợp trẻ sơ sinh mắc chứng đầu nhỏ.
Mới phát hiện tại nước này là do virus Zika gây ra.
Đây là các trường hợp đầu tiên được phát hiện tại Đông Nam Á.
Ông Prasert Tongcharoen, chuyên gia của Cục Phòng dịch thuộc Bộ Y tế Thái Lan cho biết.
Đã phát hiện hai ca trẻ sơ sinh mắc chứng đầu nhỏ liên quan đến virus Zika.
Và đây là những trường hợp đầu tiên được phát hiện tại Thái Lan.
Tuy nhiên, ông Thongcharoen không tiết lộ địa điểm phát hiện những trường hợp này.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO xác nhận đây là các trường hợp trẻ sơ sinh mắc chứng đầu nhỏ.
Liên quan đến virus Zika đầu tiên tại Đông Nam Á.
Trước đó, ngày 28 tháng 9, Bộ Y tế Thái Lan cho biết trong số 4 thai phụ được cơ quan y tế nước này theo dõi.
Vì nghi nhiễm virus Zika, có 3 người đã sinh ra các em bé với đầu nhỏ bất thường.
Trong khi kết quả siêu âm thai phụ còn lại cho thấy bào thai 37 tuần tuổi này cũng có vòng đầu nhỏ bất thường, chỉ 31 cm.
Và các bạn thân mến, những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.